Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạm dừng dịch vụ đặt xe công nghệ xe khách liên tỉnh kể từ 18 giờ ngày 27 tháng 3 để phòng dịch COVID-19.
Thành phố sẽ tạm dừng các hoạt động vận chuyển hành khách công cộng, kể cả dịch vụ đặt xe công nghệ, xe chở khách liên tỉnh.
Trừ xe vận chuyển hàng hóa, xe làm nhiệm vụ y tế chống dịch covid 19 và xe làm nhiệm vụ công cộng.
Quy định này sẽ áp dụng trong vòng 15 ngày.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã ban hành quy định xử phạt người dân không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Và chỉ đạo giao Sở Y tế thành phố quy định cán bộ nhân viên y tế không được rời thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ 18 h ngày 26 tháng 3 để sẵn sàng chờ lệnh điều động chống dịch COVID-19.